Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump một lần nữa đối mặt với cáo buộc hình sự trong cuộc điều tra của Bộ Tư pháp.
Liên quan đến cáo buộc ông đã cản trở luật pháp nhằm tìm cách đảo ngược kết quả cuộc bầu cử tổng thống vào năm hai nghìn.
Đây là lần thứ ba trong vòng 4 tháng qua, ông Donald Trump đối diện với một cáo buộc hình sự.
Theo đó, công tố viên đặc biệt Jack Smith đã cáo buộc ông Donald Trump tìm cách đảo ngược thất bại của ông trước đối thủ khi đó là ông Joe Biden.
Cụ thể, nhiều quan chức Mỹ đã làm chứng rằng ông Donald Trump đã gây áp lực với họ.
Dựa trên những tuyên bố sai sự thật về gian lận bầu cử quy mô lớn.
Ngoài ra, những người ủng hộ ông đã tấn công đồi Capitol trong nỗ lực ngăn chặn Quốc hội Mỹ công nhận chiến thắng của ông Joe Biden.
Theo cáo trạng, thì ông Donald Trump đã được triệu tập tham gia một phiên tòa ở thủ đô Washington DC vào ngày mai, mùng 3 tháng 8.